Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương vừa phát đi cảnh báo về một đợt lũ vừa và lớn có khả năng tiếp tục xuất hiện từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét và sạt lở đất trên các sông suối nhỏ vùng núi, ngập úng ở vùng trũng, ven sông và mưa lũ.
Ảnh hưởng đến an toàn của các hồ chứa các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận, cấp độ rủi ro thiên tai đạt cấp 3.
Từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 12, trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận có khả năng tiếp tục xuất hiện một đợt lũ vừa và lớn.
Đỉnh lũ trên các sông ở Quảng Ngãi đến Khánh Hòa ở mức báo động 2, báo động 3, có nơi trên báo động 3.
Các sông ở Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Ninh Thuận ở mức báo động 2 và trên mức báo động 2.
Sau áp thấp nhiệt đới, hoàn lưu vùng áp thấp đã gây mưa lớn, khiến lũ trên sông Ba, Phú Yên và các sông ở Khánh Hòa đang lên rất nhanh. Dự.
Lũ trên các sông ở Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Khánh Hòa và hạ lưu sông Ba tiếp tục lên nhanh.
Lũ ở các sông Quảng Ngãi, Bình Định, Ninh Thuận và sông Kỳ Lộ có khả năng lên lại.
Nguy cơ cao xảy ra tình trạng ngập lụt sâu, diện rộng tại các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, đặc biệt tại các khu vực.
Hạ lưu sông Kỳ Lộ, Phú Yên, độ sâu ngập phổ biến từ 0,8 đến 1,2 mét.
Hạ lưu sông Ba Phú Yên, độ sâu ngập phổ biến từ 1 đến 3 m.
Lưu vực sông Dinh Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, độ sâu ngập phổ biến từ 0,2 đến 0,5 m tại huyện Ninh Hòa.
Lưu vực sông Cái Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, độ sâu ngập phổ biến từ 0,5 đến 2 mét.
Có nơi trên 2 mét tại các huyện Diên Khánh, Cam Ranh, thành phố Nha Trang, huyện Diên An và huyện Khánh Sơn.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất trên các sông suối nhỏ vùng núi và mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa tại các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.